Huyện Quỳ Hợp là thủ phủ Cam Vinh. Đây là địa phương có diện tích trồng cam lớn nhất ở tỉnh Nghệ An.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, cam đã phát bệnh vàng lá, quả thối trên cây.
Hàng ngàn người dân trồng cam tại xã Minh Hợp, huyện Quỳ Hợp đang đứng ngồi không yên.
Bất lực nhìn cam rụng hàng loạt gây ra thiệt hại rất lớn về kinh tế.
Đến vườn cam của anh Nguyễn Thanh Xuân tại xóm Minh Xá, xã Minh Hợp, huyện Quỳ Hợp, Nghệ An.
Những gốc cam trĩu quả đang đến vụ thu hoạch bỗng nhiên đổ bệnh rụng quả hàng loạt khiến anh không khỏi buồn lòng.
Theo anh Xuân, hiện tượng rụng quả này bắt đầu xuất hiện từ mùa vụ này.
Ở các cây cam rụng quả, lá chuyển màu vàng, quả có chấm đen.
Trên diện tích 2 hectare trồng cam, gia đình anh Xuân đã đầu tư gần 200 triệu đồng.
Gồm giống, phân bón, thuốc trừ sâu, chưa kể công chăm sóc. Người trồng cam thì đầu tư rất lớn nhưng mà thu hoạch.
Thu nhập như kiểu cuối năm như thế này rụng nên là thứ nhất là rụng hết, thứ hai cái giá nó thấp nữa là dân thì nở thêm nữa đấy.
Năm nay thì do có lẽ đâu thuốc dộm hay là bệnh hay là cái tí đó đây dư bệnh, ví dụ là bệnh đấy, bệnh với dư nó rộng nó nợ mỗi năm bệnh nặng thế mà rụng nặng thế ăn rụng nhiều hơn.
Tỷ lệ nói thật chứ phải đến 70-80% bị rồi.
Người ta định là khoảng ý là được khoảng 300-400 bạc, 400-500 bạc mà dư mới có được trăm gì đó hơn trăm vừa đủ lại vụn, kéo đủ lại vụn đấy không tính là lỗ đấy.
Minh Hợp là một trong những địa phương trồng cam lớn nhất của huyện Quỳ Hợp.
Nếu được mùa, bình quân một hectare cam có doanh thu đạt từ 300 đến hơn 1 tỷ đồng.
Cam ở đây còn được gọi là cam Vinh, gồm nhiều giống khác nhau.
Đây là thương hiệu cam được người tiêu dùng ưa chuộng từ nhiều năm nay bởi vị ngọt.
Thơm, mát và được tiêu thụ rộng rãi tại thị trường nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Tuy nhiên, với việc cam bị bệnh và rụng quả hàng loạt vào thời điểm hiện nay khiến nhiều hộ trồng đang lâm vào tình trạng mất trắng.
Trong những năm gần đây thì địa phương xã Minh Hợp thì có một số cái vùng cam thì bị có hiện tượng rụng quả rất nhiều.
Trong cái giải pháp của địa phương thì cũng đã mời các cái đoàn chuyên gia về nghiên cứu.

Hiện tại thì cũng chưa có một cái giải pháp gì để đưa ra cho bà con có một cái giải pháp cụ thể để tránh cái hiện tượng rụng quả hàng loạt.
Hiện nay, Phòng Nông nghiệp huyện Quỳ Hợp đã chỉ đạo các địa phương tuyên truyền, vận động người trồng cam mạnh dạn phá bỏ những cây đã bị bệnh.
Để xử lý triệt để mầm bệnh và trồng lại cây khác.
Để có vườn cam năng suất cao, người trồng nên sử dụng giống cam sạch bệnh.
Bên cạnh đó, người trồng cam cần phải tuân thủ đúng các quy trình.
Trong chăm sóc, xử lý mầm bệnh trên cây cam để hạn chế dịch bệnh.
Ngoài ra, cần tránh tình trạng trồng cam một cách ồ ạt.
Song không tuân thủ nghiêm quy trình chăm sóc, xử lý sâu bệnh, gây thiệt hại lớn về kinh tế.